Các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện phải quan tâm toàn diện mọi vấn đề.
Nhất là coi trọng thúc đẩy quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư với các nước.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi gặp mặt các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam.
Ở nước ngoài mới được bổ nhiệm nhiệm kỳ 2017-2020 và chuẩn bị lên đường công tác diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhiệt liệt chào mừng các đồng chí.
Được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao phó trọng trách làm đại sứ, trưởng cơ quan đại diện của Việt Nam tại nước ngoài.
Thủ tướng nhấn mạnh, trưởng các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài là đại diện, bộ mặt của đất nước.
Vì vậy, các đồng chí cần phải ý thức được trách nhiệm nặng nề, tinh thông nghiệp vụ, giỏi văn hóa, lịch sử đất nước.
Thủ tướng tin tưởng các đồng chí sẽ đóng góp nhiều công sức, trí tuệ cho đất nước. Bởi vì các đồng chí đã tinh hoa của đất nước rồi, thì cái việc mà tiếp thu nhanh, xử lý những vấn đề đặt ra.